Ngày 30 tháng 1, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã tiếp quốc vụ khanh Nakane Kazuyuki nhân dịp đoàn sang dự lễ hội Việt Nam Nhật Bản lần thứ 5.
Hoạt động mở đầu cho chuỗi sự kiện chào mừng kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh khẳng định Việt Nam luôn coi Nhật Bản là đối tác chiến lược hàng đầu.
Đặc biệt về hợp tác kinh tế và sẵn sàng cùng phía Nhật Bản thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa hai nước.
Phát triển thực chất và toàn diện trên mọi lĩnh vực chính trị, kinh tế, an ninh quốc phòng, nông nghiệp.
Hai bên cũng khẳng định quyết tâm triển khai các dự án quy mô lớn mà lãnh đạo cấp cao hai bên đã thỏa thuận.
Trong đó có dự án nhà máy điện Ninh Thuận 2, đường bộ cao tốc Bắc Nam.
Cùng trao đổi về các biện pháp phát triển ngành công nghiệp hỗ trợ, thúc đẩy thương mại song phương.
Trong đó có các mặt hàng nông sản của Việt Nam.
Quốc vụ khanh Nakane Kazuyuki cam kết sẽ thúc đẩy các thủ tục để sớm ký kết các dự án ODA vốn vay cho Việt Nam.
Khẳng định sẽ xem xét nghiêm túc đối với các đề nghị của phía Việt Nam về cấp ODA cho các dự án quản lý nước tỉnh Bến Tre.
Dự án nâng cấp khôi phục cảng cá Đá Bạc tại tỉnh Khánh Hòa.